Xin kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online cập nhật.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa yêu cầu lực lượng chức năng điều tra.
Làm rõ sự việc, xác minh nguyên nhân sự cố sau tiêm vaccine phòng COVID-19 khiến 4 người tử vong ở Thanh Hóa.
Liên quan tới sự cố sau tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt.
Huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, ngày 23 tháng 11 khiến 4 người tử vong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Công an.
Các bộ cơ quan liên quan và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa khẩn trương điều tra.
Làm rõ sự việc, xác định nguyên nhân sự cố sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Rút kinh nghiệm, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 11.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương.
Để đảm bảo đầy đủ cơ sở vật chất, điều kiện bảo quản vaccine phòng covid mười chín đúng quy định.
Không phân bổ vaccine cho các địa phương không đảm bảo điều kiện bảo quản.
Chịu trách nhiệm tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín an toàn, khoa học, hiệu quả trên cả nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu hỗ trợ thỏa đáng, động viên, chia sẻ kịp thời với gia đình những người thân.
Bị tử vong sau khi tiêm tại địa phương.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, sau hơn một tuần tổ chức việc dạy học trực tiếp cho các học sinh khối lớp 12.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh thì ngày hôm nay, học sinh khối lớp 10 và 11 cũng đã được quay trở lại trường.
Các biện pháp đảm bảo an toàn cho các em trong giai đoạn hiện nay đang được các trường triển khai ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh là trường có số lượng học sinh đông nhất thành phố.
Trên 3.700 em.
Nhà trường đã bố trí tăng cường các thầy cô phụ trách phân luồng, kiểm tra thân nhiệt và cho học sinh sát khuẩn tay trước khi lên lớp.
So với tuần đầu tiên khi triển khai cho học sinh khối 12 quay trở lại trường, các quy định vẫn được triển khai nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, ở giai đoạn này, toàn bộ học sinh đi học, nhà trường không thể bố trí học cách phòng như trước.
Do đó, công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho học sinh được đặc biệt chú trọng.
Số lượng học sinh đông như vậy cho nhà trường phải làm cái công tác để phòng chống dịch, nhà trường phải làm công tác tuyên truyền rất là kỹ lưỡng.
Chẳng hạn như là sáng ngày hôm nay đến lớp thì nguyên cái tiết 1.
Và chiều hôm nay đã nguyên cái tiết 1 là dành cho giáo viên chủ nhiệm để làm công tác tuyên truyền cho học sinh.
những cái cách phòng chống dịch và cái giữ khoảng cách tại trường.
Và cái quan trọng nhất bây giờ vì cái số lượng đông như vậy là cái phụ thuộc vào cái ý thức của học sinh là chủ yếu.
Đến thời điểm hiện tại, thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành tiêm hai mũi vaccine cho lứa tuổi học sinh trung học phổ thông.
Đây là yếu tố quan trọng bảo vệ các em khi quay trở lại trường trong bối cảnh dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với công tác tuyên truyền từ gia đình và nhà trường.
Hầu hết học sinh ý thức được tầm quan trọng của việc tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Em đã tiêm hết hai mũi và điều đó đã giúp em được yên tâm được phần nào.
Nhưng mà thay vào đó mình cũng phải thực hiện chặt chẽ, thực hiện đúng các quy định của trường.
Tầm khoảng 3 4 ngày trước thì cô sẽ có tổ chức một cái buổi họp mặt để dặn cho chúng em về những cái là các em phải đem cái gì.
Khi lên trường phải đeo khẩu trang, phải đem nước rửa tay, vân vân.
Và sau khi mà lên trường thì thầy cô cũng sẽ cho tụi em đứng xếp hàng và đo thân nhiệt.
Sau đó là sát khuẩn rồi tụi em mới được lên lớp.
Trước đó, để chuẩn bị cho việc dạy và học trực tiếp, tất cả các trường đều đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid.
Và tổ an toàn Covid.
Xây dựng các phương án và kế hoạch phòng chống dịch, bố trí phòng cách ly, sẵn sàng xử lý trong tình huống có trường hợp nghi nhiễm Covid-19.
Các trường đã thực hiện các nội dung theo như hướng dẫn cụ thể của Sở Giáo dục Đào tạo tại văn bản chỉ đạo.
Chuẩn bị các điều kiện tốt nhất cho học sinh đi học lại trực tiếp.
Và theo chúng tôi, trong cái việc tổ chức đi học lại này thì Sở Y tế đã có tích hợp các văn bản chỉ đạo.
Của Bộ Giáo dục, Bộ Y tế thành một cái văn bản là 5689, thì văn bản này đã thể hiện đầy đủ rất là nội dung.
Là trước đóng một cơ sở giáo dục, trước khi cho học sinh học tiếp thì có những cái chuẩn bị gì?
Trong quá trình đi học là chuẩn bị gì và sau khi đi học chuẩn bị gì.
Học sinh trung học phổ thông đến trường an toàn và việc triển khai tiêm vaccine cho học sinh lứa tuổi nhỏ hơn.
Sẽ là căn cứ để Đà Nẵng tiếp tục từng bước mở cửa trường học trong thời gian đến.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm.
Trong việc giao khu đất vàng có địa chỉ 812 Lê Duẩn, quận 1.
Phiên tòa phúc thẩm mở để xem xét kháng cáo của bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp Hồ Chí Minh và các bị cáo người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Cũng kháng cáo của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 9 năm 2020 xác định các bị cáo có hành vi.
Gây thiệt hại thất thoát lãng phí cho nhà nước 252 tỷ đồng.
Thông qua việc thực hiện dự án của khu đất 812 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Nguyễn Thành Tài thời điểm trên là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ký nhiều văn bản trái luật.
Chỉ đạo cấp dưới thực hiện nhiều hành vi phạm tội liên quan tới việc giao đất sai quy định.
Tạo điều kiện giúp bị cáo Lê Thị Thanh Thúy.
Hoa Tháng Năm tham gia thực hiện dự án.
Tòa đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thành Tài 8 năm tù, Lê Thị Thanh Thúy 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm, 5 năm tù.
Nguyễn Hoài Nam, nguyên bí thư quận ủy quận 2, 4 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau bản án sơ thẩm, 4 bị cáo trong đó có bị cáo Nguyễn Thành Tài kháng cáo xin xem xét lại mức án.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, các bị cáo giữ nguyên kháng cáo.
Phiên tòa dự kiến sẽ xét xử đến ngày 1 tháng 12.
Cũng trong sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 36 bị cáo.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát thực hiện quyền công tố tại phiên tòa đã nêu quan điểm giải quyết.
Vụ án và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Sau khi phân tích đánh giá vai trò phạm tội của từng bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử áp dụng hình phạt đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC, cựu chủ tịch Hội đồng.
Bị cáo Lê Quang Hào, Phó Tổng Giám đốc VEC, cựu Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu cơ sở dự án.
Công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng. Ngoài 4 bị cáo được đề nghị mức án treo từ
Đến 40 tháng tù, các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 24 tháng đến 10 năm tù giam.
Nhà thầu buộc phải bồi thường cho VEC, giành quyền khởi kiện bồi thường cho các nhà thầu trong vụ án khác.
Có nhiều tiền án, một siêu trộm chuyên đột nhập vào các biệt thự biển Đà Nẵng để trộm cắp tài sản.
Của người nước ngoài vừa bị sa lưới pháp luật. Đối tượng này là quản lý của một cơ sở sản xuất.
Vật liệu xây dựng nhưng do dịch bệnh cơ sở này đóng cửa nên đã đi trộm cắp tài sản để kiếm tiền.
Chi tiêu cá nhân.
Siêu trộm là Võ Thành Bảo Nhân trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận trên đường đi làm về thì phát hiện căn biệt thự.
Không đóng cửa tầng 2 nên đã đột nhập vào lấy cắp điện thoại và nhiều tiền mặt.
Để tẩu tán, Nhân đã đổi toàn bộ tiền thành tiền đô la Mỹ.
Ngoài ra từ đầu tháng 11 đến nay, Nhân cũng đã thực hiện 4 vụ đột nhập khác.
Lấy trộm tài sản trị giá 60 triệu đồng. Toàn bộ số tiền bán tài sản đều được đổi ra đô la Mỹ.
Để cất giấu. Với nhiều tiền án, Nhân hành động rất tinh vi, thường xuyên nghiên cứu nơi đột nhập.
Trước khi gây án để tránh bị camera an ninh ghi hình.
Ngoài ra, Nhân đã có tiền án trộm cắp tài sản của người nước ngoài vào năm 2009.
Thông tin thời tiết đáng chú ý, mưa lớn kéo dài 2 ngày qua đã làm xuất hiện nhiều điểm sạt lở.
Tại các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam. Các địa phương đã lên phương án di rời người dân.
Đến nơi an toàn.
Trên tuyến quốc lộ 40B đoạn.
Qua khu vực sông Oa, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My ngập nặng, đoạn qua địa phận xã Trà Giác.
Huyện Bắc Trà My, sạt lở ta luy dương, đất chảy tràn mặt đường, giao thông lên trung tâm huyện Nam Trà My.
Bị chia cắt. Hiện các lực lượng phương tiện đã được huy động để đảm bảo thông xe trong cuối giờ sáng nay.
Còn tại huyện Nam Trà My, mưa lớn còn làm cho nước sông Leng, xã Trà Leng dâng cao, gây sạt lở mố cầu bê tông.
Dẫn vào khu tái định cư Bằng La, xã Trà Leng. Địa phương đã cho rào chắn, không cho người qua lại để đảm bảo an toàn.
Một số tuyến đường đi các xã tại Nam Trà My bị sạt lở rất lớn, chưa thể đi lại được. Địa phương cũng đã bố trí các điểm sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng cơ quan cảnh sát.
đường bắc sơn khu an ninh thị trấn hữu lũng huyện hữu lũng tỉnh lạng sơn
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn, khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn. Và đối tượng Vương Đình Trung, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Nho, xã Gia Đông, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 113 online cập nhật đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành.